Thưa quý vị, COVID-19 là bệnh truyền nhiễm, dễ lây lan theo đường hô hấp.
Nên một trong những cách phòng bệnh hiệu quả nhất là thường xuyên lau dọn, khử trùng nhà cửa sạch sẽ, giữ không gian luôn thông thoáng.
Vậy chúng ta nên lau dọn nhà cửa như thế nào để ngăn chặn được virus corona hiệu quả nhất?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi lời khuyên từ các chuyên gia y tế.
Covid-19 tồn tại ở ngoài môi trường.
Trên tay nắm cửa, nơi dễ dàng chứa mầm bệnh là điện thoại di động, bàn phím máy tính và van nước.
Đây cũng là những bề mặt thường chứa các mầm bệnh khác, trong đó có các loại virus cúm vốn tồn tại ở khắp mọi nơi.
Bạn có thể bị nhiễm bệnh do tiếp xúc gián tiếp, đó là khi bạn chạm tay vào bề mặt các vật dụng nhiễm bệnh.
Sau đó dùng tay ăn uống hoặc dụi mắt.
Vì vậy, lời khuyên của các chuyên gia y tế lúc này là thường xuyên rửa tay và vệ sinh nhà cửa đúng cách để phòng chống lây nhiễm dịch bệnh.
Vệ sinh những đồ vật thường tiếp xúc như tay nắm cửa, các bề mặt vật dụng trong nhà, đồ chơi của trẻ bằng các dung dịch diệt khuẩn.
Ngoài ra, cần làm vệ sinh ban công, tay vịn cầu thang và bất kỳ đồ vật nào được cầm bàn tay.
Vệ sinh sàn nhà.
Bởi vi trùng có thể đưa từ bên ngoài vào.
Đặc biệt là khi có thành viên gia đình đi ra ngoài về mà không thay quần áo hoặc tắm rửa ngay.
Luôn đảm bảo sàn nhà được hút bụi và lau chùi thường xuyên.
Làm sạch đồ vật bằng vải, hút bụi, giặt tẩy ghế sofa nơi tiếp xúc thường xuyên của gia đình.
Khăn ẩm, khăn lau bếp, lau tay cũng là nơi trú ngụ cho virus, vi khuẩn.
Do đó cũng cần được giặt sạch bằng nước nóng ít nhất một tuần một lần.
Vệ sinh các thiết bị công nghệ trong nhà.
Điện thoại di động, bàn phím máy tính là nơi trú ngụ cho virus, vi khuẩn và được tiếp xúc bằng tay thường xuyên nhất.
Nên vệ sinh thường xuyên tất cả thiết bị công nghệ, trong đó có điện thoại di động, bàn phím máy tính.
Bằng các dung dịch diệt khuẩn.
Không sử dụng đồ dùng cá nhân.
Tất cả thành viên trong gia đình tuyệt đối không dùng chung khăn tắm, bàn chải đánh răng.
Giặt khăn tắm, khăn mặt hai lần một tuần.
Tạo môi trường thông thoáng, trong lành.
Đảm bảo thông gió bằng cách tăng cường thông gió tự nhiên tại nơi làm việc.
Có thể kết hợp sử dụng máy lọc không khí màng lọc HEPA, tích hợp nano bạc.
Kết hợp với chế độ ion âm và chế độ UV làm sạch không khí.
Ức chế sự sinh sôi và lây lan của virus, vi khuẩn, ngăn ngừa bệnh tật.
Nhất là các loại bệnh liên quan đến hô hấp.